Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến dịch Điện Biên Phủ và ngày khai mạc Hội nghị Geneva dẫn đến ký kết Hiệp định Hòa bình cho Việt Nam.
Vào ngày 27 tháng 4, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp phối hợp với Đảng bộ Đảng Cộng sản Pháp tại thành phố Saint-Pierre-des-Corps.
Đã tổ chức các hoạt động kỷ niệm sự kiện lịch sử này và tri ân những người bạn Pháp đã hết lòng đấu tranh vì hòa bình cho Việt Nam.
Mở đầu chương trình là lễ tưởng nhớ Raymonde Dieng, nữ chiến sĩ Cộng sản Pháp đã anh dũng chặn đoàn tàu chở đầy vũ khí tới Đông Dương vào ngày 23 tháng 2 năm 1950.
Khi đó bà mới 21 tuổi. Hành động của bà Raymonde Dieng mang tính biểu tượng và dũng cảm nhằm phản đối cuộc chiến tranh phi nghĩa.
Đồng thời thể hiện tinh thần đoàn kết và ủng hộ khát vọng độc lập dân tộc của đất nước Việt Nam cũng như hòa bình cho toàn khu vực Đông Dương.
Có thể nói chiến thắng Điện Biên Phủ đã mang tới một niềm hy vọng cho các dân tộc bị áp bức về việc đánh bại chủ nghĩa thực dân và chủ nghĩa đế quốc.
Thế hệ trẻ của hai nước cần tích cực thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau, tăng cường trao đổi để phát huy tình đoàn kết và hữu nghị. Rendre hommage à cette camarade qui s'est battue pour la paix au Vietnam et participé à la solidarité.
Tiếp đó là hội thảo chuyên đề 1954 từ Điện Biên Phủ đến Hiệp định Geneva, từ chiến tranh đến hòa bình.
Là một người gốc Nam Mỹ, tôi đã nghe gia đình tôi kể nhiều về những sự kiện này.
Đối với bố tôi, chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến thắng mang tính biểu tượng.
Chúng ta cũng nhìn thấy những điều tương tự tại Algeria và cả ở những nơi mà các dân tộc bị áp bức.
Em cảm thấy là em phải có một cái trách nhiệm học tập cũng như là sống ở đất nước này như thế nào để không những thể hiện Việt Nam chúng ta là những người rất là thân thiện và hòa đồng, và cũng là những người học tập chăm chỉ và làm việc có trách nhiệm.
Theo nhà sử học Alain Ruscio, chính thất bại của Pháp ở Điện Biên Phủ và nhiều nơi khác ở Việt Nam.
Đã dẫn đến việc Pháp phải chấp nhận ngồi vào bàn đàm phán để ký Hiệp định Geneva mang lại hòa bình cho Việt Nam, rồi kết thúc chiến tranh Đông Dương.
Sự kiện này cũng đánh dấu thời điểm mở ra một cuộc chiến thứ hai của nhân dân Việt Nam khi đất nước bị chia cắt.
Đó là cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, cuộc chiến cam go hơn, khốc liệt hơn, khiến đất nước mất mát nhiều hơn và phải chịu cảnh chia cắt hai miền đến tận hơn.